Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị trực tuyến đối thoại cấp cao về nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản tại Hà Nội.
Tại hội nghị, hai bên cũng đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác phát triển về thủy sản thủy lợi.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Nhật Bản đã giới thiệu nội dung tầm nhìn chung dài hạn về hợp tác phát triển nông nghiệp.
Cũng như tăng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa giữa hai nước.
Cùng với đó, hai bên đều đồng ý với khung kế hoạch hành động triển khai tầm nhìn cho giai đoạn tới.
Với kỳ vọng mở rộng hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn. Tới đây chúng ta làm sâu sắc hơn, nâng mức.
Hơn và kể cả cái cấp quan hệ đến từng tỉnh, từng khu vực và cá biệt là liên quan cả cái khu vực của doanh nghiệp với nhau để làm sao cả ba trục, trục khu vực chính phủ cũng có những cái chương trình liên kết hợp tác phát triển, thế rồi là trục khu vực doanh nghiệp và kể cả trục khu vực người dân. Hai bên cũng ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác phát triển về thủy sản, thủy lợi và đối thoại hợp tác giới thiệu sản phẩm giữa doanh nghiệp hai nước.